Đã hơn 8 tháng cầu được dỡ ra rồi lại rào chắn lại hai bên.
Mà không triển khai xây dựng khiến cuộc sống cũng như là đi lại của người dân.
Trở nên rất khó khăn và xáo trộn.
Đó là những gì đang xảy ra ở dự án nâng cấp mở rộng cầu Ông Trừ.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sau hàng chục năm tồn tại, tháng 12 năm 2019, cầu Ông Trừ cũ đã được tháo rỡ để nâng cấp.
Người dân phường 1 và xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, ai nấy đều phấn khởi.
Thế nhưng đến lúc này, hàng nghìn người dân lại bức xúc mà không biết kêu ai. Mới 6 giờ đã đi rồi mà vẫn kẹt xe. Cháu là nó đi học là không có kịp ăn luôn. Thành giờ đi nói đúng dân ở đây là chỉ có mong.
Theo dự kiến đến tháng 5 năm nay, cầu Ông Trừ sẽ hoàn thành.
Tuy nhiên, ngay sau khi tháo rỡ đến nay, đơn vị trúng thầu dự án lại che chắn hai đầu cầu.
Người dân không thấy ai thi công.
Việc kinh doanh buôn bán của các hộ dân trên tuyến cầu gần như bế tắc.
Trong khi đó, hàng trăm hộ dân nằm phía tây cầu phải đi vòng đường khác mấy cây số.
Mới vào được trung tâm thành phố Tuy Hòa. Là thứ nhất là công tác giải phóng mặt bằng là có 14 hộ dân là ảnh hưởng đến hai cái đường dẫn của đầu cầu.
tuy nhiên ngay sau khi tháo dỡ đến nay đơn vị trúng thầu dự án lại che chắn hai đầu cầu
Sự việc cũng đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Tuy Hòa chỉ đạo chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng thành phố Tuy Hòa.
Và nhà thầu khẩn trương giải quyết các vướng mắc, hoàn thành cầu trong tháng 12 năm nay.